Sau khi thành lập ban chuyên án điều tra khởi tố vụ án, Công an tỉnh Nghệ An đã xác định được thủ phạm.
Và đang tạm giữ 4 đối tượng phá cây ATM bằng chất nổ tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Đình Thành sinh năm 1996, Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1999.
Lương Văn Hòa sinh năm 1996 và Ngân Văn Dũng sinh năm 1992 cùng chú huyện Quỳ Hợp.
Trong đó, Thành và Hiệp được xác định là hai đối tượng trực tiếp mang mìn đi gây nổ cây ATM.
Còn Hòa và Dũng là hai đối tượng bán vật liệu nổ cho Thành.
Tại cơ quan công an, Thành và Hiệp khai nhận vào ngày 21 tháng 12 năm 2017.
Thành mua 2 kg thuốc nổ công nghiệp, 5 kíp nổ, 5 đoạn dây cháy chậm ở Quỳ Hợp.
Đem về phòng trọ của Thành tại thành phố Vinh chế tạo thành một quả mìn tự chế.
Và đưa đi nổ cây ATM tại thị xã Cửa Lò nhằm lấy tiền tiêu xài và trả nợ.
Trước thành công của ban chuyên án, lãnh đạo công an Nghệ An đã kịp thời khen thưởng động viên.
Hiện chuyên án đang được điều tra mở rộng, khởi tố bị can theo quy định của pháp luật.